Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do Truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong thời gian ngắn vừa qua, với sự vào cuộc và chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Tại các địa phương trên cả nước, hàng loạt các mô hình, cách làm hay trong công tác phòng cháy chữa cháy đã ra đời.
Thực tế này cho thấy tầm quan trọng và ý nghĩa trong công tác phòng cháy chữa cháy ngay tại cơ sở và mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng cháy chữa cháy.
Mục tiêu điểm tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến các mô hình phòng cháy chữa cháy thiết thực đang được các địa phương triển khai tại những địa bàn đặc thù có nguy cơ cháy nổ cao.
Trước khi đến với nội dung này sẽ là thông tin về diễn biến tình hình cháy nổ trên cả nước trong tuần qua.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 20 h 30 phút tối ngày 21 tháng 9 tại Thẩm mỹ viện Sơn Thủy, đường Trần Hưng Đạo, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm trên, người dân phát hiện lửa khói bùng lên tại cơ sở thẩm mỹ. Lúc này có 7 người mắc kẹt bên trong.
Người dân hô hoán dùng bình chữa cháy mini để tiếp cận dập lửa nhưng bất thành do cửa cuốn của thẩm mỹ viện đã khóa chặt.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 5 đã có mặt để xử lý đám cháy, tiến hành khoan cắt cửa cuốn.
Đồng thời sử dụng xe thang để tiếp cận, hướng dẫn đưa nạn nhân ra ngoài an toàn.
Đám cháy sau đó được khống chế và bước đầu xác định nguyên nhân cháy là do chập điện motor cửa cuốn.
Còn tại Hà Nội vào khoảng 12 h 30 phút ngày 21 tháng 9, xảy ra vụ cháy nhà dân tại địa chỉ số 86A phố Triều Khúc, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì.
Thời điểm xảy ra cháy, ngoài trời đang mưa lớn, nhiều người dân đã chạy sang hỗ trợ nên đám cháy nhanh chóng được dập tắt.
Khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt, vụ cháy đã được khống chế và không gây thiệt hại về người.
Vị trí đám cháy được xác định xuất phát từ tủ bảo ôn cũ của gia đình đang hoạt động, khả năng chập điện do mưa lớn, gây khói và mùi khét.
Thưa quý vị và các bạn.
thưa quý vị và các bạn
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, đó là loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Theo thống kê, 6 tháng đầu năm 2022, các vụ cháy nổ tập trung trong khu vực dân cư, nhà dân, nhà ở kết hợp kinh doanh chiếm số lượng lớn với 395 vụ, tương đương 46,75% tổng số vụ cháy.
Chính từ thực tế này, các mô hình phòng cháy chữa cháy đang được các địa phương hướng đến, đó là nâng cao nhận thức cho các chủ hộ và làm tốt công tác bốn tại chỗ đối với loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
nhân dọng được cái mô hình này ra
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng được thành lập và nhân rộng sẽ thúc đẩy, phát huy tối đa.

và lực lượng cảnh sát phòng trái trị trái trên cả nước triển khai thực hiện

Dân trong công tác phòng cháy chữa cháy với phương châm 4 tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư tại chỗ và hậu cần tại chỗ. Hiệu quả của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy thì ai cũng đã nhận rõ. Nhưng để duy trì lâu dài và tiếp tục nhân rộng mô hình này, đòi hỏi sự sát sao và quyết liệt từ các cấp chính quyền, lực lượng chức năng.
Và từ mỗi thành viên trong tổ. Để duy trì mô hình hiệu quả thì buộc mỗi gia đình là để phải có ý thức trách nhiệm, đồng thời là cái tổ dân phố cũng như cái chi bộ.
tổ liên gia an toàn phòng trái trị trái điểm trái công cộng hay các tổ phòng trái trái
An toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng hay các tổ phòng cháy chữa cháy tự nguyện trong khu dân cư đang là mô hình cách làm hay, sáng tạo của các địa phương.
Và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên cả nước triển khai thực hiện. Những hoạt động.
Thể hiện đúng tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đó là trong công tác phòng cháy chữa cháy, phải xác định lấy phòng cháy là chính và lấy người dân làm trọng tâm. Thưa quý vị và các bạn, dù không ai mong muốn nhưng trong trường hợp có sự cố cháy nổ xảy ra.
Mỗi người dân khi đã được trang bị các kiến thức và kỹ năng về chữa cháy và thoát nạn thoát hiểm.
Sẽ là yếu tố quyết định đến sự an toàn của bản thân và những người xung quanh.
Mục Bạn nên biết tuần này sẽ hướng dẫn những kỹ năng cơ bản này.

cảnh sát phòng trái trị trái
Hướng dẫn cho tất cả những người trong gia đình bạn được biết. An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng lưu ý mỗi gia đình cần có sự trao đổi, thảo luận thường xuyên.
Về tình huống cháy nổ có thể xảy ra với gia đình mình.
Khi đó sẽ ứng phó ra sao, thoát nạn thế nào?
Đây là việc làm đem lại ý nghĩa và hiệu quả rất lớn khi không may có sự cố cháy nổ xảy ra.
Đến đây, chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.